Trong kế hoạch di rời phần lớn nhà máy dệt Nam Định, nhường chỗ cho một khu đô thị mới sắp hình thành.
Thì di tích cây bàng lịch sử, nơi những người thợ dệt đã treo lá cờ đảng đầu tiên trong ngày đứng lên chống lại chủ Pháp cách đây 86 năm.
Sẽ được lưu giữ vĩnh viễn và là nơi được quy hoạch thành một công viên mang tên công viên 25 tháng 3.
Cây bàng và công viên này sẽ là biểu tượng để các thế hệ đảng viên của nhà máy dệt nói riêng và thành phố Nam Định nói chung học tập và phấn đấu.
Những năm đầu của thế kỷ 20, đội ngũ công nhân nhà máy dệt Nam Định đã liên tục đấu tranh giành quyền lợi chính đáng của mình.
Và không ngừng trưởng thành về nhận thức, ý thức giai cấp.
Năm 1929, Tổ chức Việt Nam Cách mạng Thanh niên trong nhà máy được thành lập, có 29 hội viên, là chi bộ đảng đầu tiên của tỉnh Nam Định.
Do đồng chí Trần Văn Lan làm bí thư trực tiếp lãnh đạo phong trào đấu tranh.
Tiêu biểu là cuộc đấu tranh ngày 25 tháng 3 năm 1930 của hơn 4.000 công nhân nhà máy sợi Nam Định đã diễn ra trong 21 ngày liên tục.
Giới chủ Pháp đã buộc phải chấp nhận các yêu sách của công nhân.
Và chính tại cây bàng lịch sử này, lá cờ Đảng đầu tiên của chi bộ đã tung bay.
Đánh dấu một mốc son trói lọi trong lịch sử Đảng bộ nhà máy dệt nói riêng và của thành phố Nam Định nói chung.
Cái đó thì nó sẽ là có tác động rất lớn đến cái giác ngộ ý thức chính trị của đảng viên mới.
Và đặc biệt là các đảng bộ, các đảng viên đã qua công tác tại Dệt Nam Định.
Hàng năm thì cái ngày 25 tháng 3 thì các cụ và vẫn.
Tập trung về hội trường tổng công ty để gặp gỡ, chia sẻ, ôn lại những cái kỷ niệm mà mình đã từng làm việc tại dệt Nam Định.
Theo quy hoạch chung của thành phố, toàn bộ khu phân xưởng nhuộm này sẽ phải di rời.
nhường chỗ cho một dự án khu đô thị mới.
Tuy vậy, cây bàng lịch sử sẽ được bảo tồn cùng với cụm công viên mang tên 25 tháng 3.
Với nhiều người, đây là một biểu tượng đáng trân trọng.
Là một đảng viên lâu năm, tôi thấy việc quyết định để lại cái công viên 25 tháng 3, cái cây bàng.
Lịch sử của ngành dệt nói chung và của dệt Nam Định nói riêng, tôi thấy là một việc làm rất đúng.
Vì cái thứ nhất là để cho những thế hệ trẻ cũng như cán bộ đảng viên trẻ sau này.
Thấy đây nó là một cái truyền thống cách mạng trong đấu tranh giai cấp.
Cũng như là truyền thống cách mạng của ngành dệt để sau này cho các thế hệ trẻ tới đây để mà noi gương.
Phấn đấu, rèn luyện, tu dưỡng bản thân mình.
Vào thời điểm hoạt động hết công suất, nhà máy dệt Nam Định có tới 18 công nhân viên làm việc ngày đêm.
Chiếm tới 1/10 số dân thành phố Nam Định.
Sau 127 năm hoạt động, cho đến nay nhà máy vẫn còn khoảng 5.000 cán bộ công nhân viên phục vụ cho quy mô nhà máy 4,5 vạn cọc sợi.
Và cho ra 7 tấn sợi thành phẩm mỗi năm.
Cái mong muốn nguyện vọng của các thế hệ công nhân trong nhà máy liên hợp dệt trước đây.
Tổng công ty cổ phần dệt may Việt Nam sau này, tôi thấy là một cái nguyện vọng rất chính đáng.
Việc gìn giữ lại cây bàng lịch sử và công viên 25 tháng 3 tại nhà máy dệt Nam Định.
Có thể nói là hành động mang tính biểu trưng và ý nghĩa rất lớn.
Đối với không chỉ Đảng bộ và những thế hệ đảng viên đi trước với bề dày lịch sử.
Mà với cả những thế hệ đảng viên, công nhân trẻ của thành phố dệt Nam Định.